8.012 tỷ đồng, gấp 2,79 lần tổng số thu từ cổ phần hóa, thoái vốn của cả giai đoạn 2011-2015. Số tiền chuyển ngân sách nhà nước theo nghị quyết của Quốc hội đạt 211.500 trên 250.000 tỷ đồng.
Kế hoạch của cả giai đoạn 2016-2020. Tuy nhiên, quá trình cổ phần hóa, thoái vốn, cơ cấu lại giai đoạn 2016-2020 vẫn còn tồn tại nhiều khó khăn, vướng mắc.
Chậm thì nó có cái nguyên nhân khách quan, chủ quan.
Thế thì trong cái đầu năm 20 thì có cái dịch Covid.
Thế do vậy là cái tiến trình về cái chuẩn bị cho cổ phần hóa thì cũng có chậm.
Thuê tư vấn, thế rồi thì cái nữa là thị trường chứng khoán rồi thì thế giới thì cũng bị giảm sút.
Thế do vậy.
Công tác thoái vốn và cổ phần hóa cũng bị chậm.
Các tập đoàn tổng ty thì có cái quy mô vốn rất là lớn.
Thế rồi tình hình tài chính, thế rồi thì đất đai rất là lớn.
Thế do vậy thì là các doanh nghiệp này phải sắp xếp về mặt đất đai.
Thế rồi thì phải xử lý phần tài chính.
Do vậy là cái cũng mất nhiều cái thời gian.
Thế thì như là tập đoàn Bưu chính Viễn thông thì cũng đã là sắp xếp cơ sở nhà đất.
Hơn 400 cái cơ sở nhà đất.
Và sắp xếp trong thời gian.
Gần 3 năm thì mới xong được.
Xác định giá trị doanh nghiệp là một trong những bài toán khó nhất gây nên tình trạng chậm cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước suốt thời gian qua.
Mục tiêu của xác định giá trị doanh nghiệp là làm sao để đánh giá đúng giá trị tài sản doanh nghiệp, xử lý tài chính đúng nguyên tắc.
Làm sao để không gây thất thoát tài sản nhà nước, ảnh hưởng đến lòng tin của nhân dân về chính sách cổ phần hóa?
Đây là quá trình phải dành nhiều thời gian để xử lý vướng mắc về tài chính, đất đai, lao động trong giai đoạn.
Trước cổ phần hóa. Chúng ta đều hiểu là cái giá trị doanh nghiệp khi cổ phần hóa.
Hay thoái vốn thì phải được tính đủ, tính đúng. Đấy. Thì đây là một cái khái niệm và đây là một cái yêu cầu quả thật là rất khó, do là thị trường thì luôn luôn thay đổi. Và đây là một cái dẫn khó trong cái quá trình thực hiện, dẫn đến là cái việc triển khai là bị chậm. Chúng ta đều biết là giá trị đất hiện nay chúng ta đều rất khó tính. Trong khi thì cái giấy tờ, chúng ta nói giấy tờ pháp lý về đất thì hiện nay cũng chưa hoàn thiện.
Và đặc biệt là quy hoạch đất của các địa phương cũng chưa phải đầy đủ.
Thì đây là một cái vấn đề có lẽ là nặng nhất trong cái quá trình cổ phần hóa.
Rồi là các vấn đề khác liên quan đến cái kỹ thuật tính toán giá trị của doanh nghiệp.
Với các doanh nghiệp mà có đặc điểm hoạt động, quy mô hoạt động rất là lớn và phức tạp như hiện nay.
Thì rất là nhiều cái trường hợp mà chúng ta sẽ phải tính toán giá trị, nó đòi hỏi cái kỹ thuật nó cao hơn.
Do vậy thì đây là một cái thời gian nó dài hơn, thời gian nó dài hơn.
Thẳng thắn nhìn nhận, bên cạnh những yếu tố khách quan do tác động của tình hình kinh tế khu vực.
Thế giới và ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 thời gian qua.
Thì vẫn còn những nguyên nhân chủ quan làm cho tiến độ thoái vốn cổ phần hóa còn chậm.
Một số bộ ngành địa phương, tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước.
Chưa thực sự nghiêm túc triển khai kế hoạch cổ phần hóa, thoái vốn.
Cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Vẫn còn doanh nghiệp nhà nước không muốn thoái vốn khỏi những ngành.
Lĩnh vực phát triển mạnh, có tỷ suất sinh lời cao.
Và nhất là vai trò, nhận thức, trách nhiệm của người đứng đầu doanh nghiệp.
Đơn vị còn chưa cao, chưa quyết liệt trong việc đổi mới hoạt động của doanh nghiệp.
Công khai minh bạch, đúng quy trình pháp luật, bảo đảm nguyên tắc thị trường.
Vẫn còn có lợi ích nhóm trong cổ phần hóa và thoái vốn nhà nước.
Vào một vài cá nhân để tránh cái trường hợp một cá nhân biến cái doanh nghiệp nhà nước trở thành doanh nghiệp tư nhân, biến cái hoạt động doanh nghiệp công trở thành một cái công cụ để trục lợi lợi ích nhóm.
Đây là một trong những cái điểm chốt chúng tôi rằng là cần phải điều chỉnh mạnh mẽ.
Đột phá thể chế trong thời gian tới, trong đó đặc biệt là vấn đề đại diện quyền sở hữu.
Nó đặc biệt là vấn đề trách nhiệm của người đứng đầu ở các doanh nghiệp này.
Chúng ta luôn luôn gặp phải cái vấn đề là sau một thời gian.
Cái người lãnh đạo đó hay cái tập thể nhóm lãnh đạo của doanh nghiệp đó có thể lúc đầu thì làm rất là tốt.
Rất là hăng hái muốn làm.
Cho doanh nghiệp của mình cũng như là cho xã hội.
Thế nhưng mà sau đó thì bắt đầu bị thay đổi, mà chúng ta hay gọi là bị biến chất.
Thế thì nó dẫn đến cái sự kém hiệu quả, cái sự lãng phí, cái sự phí phạm.
Tài nguyên cũng như là cơ hội của những cái doanh nghiệp đó, mà thậm chí có những doanh nghiệp rất lớn.
Nó gây ra những hậu quả nặng nề.
Theo cái phân công của Chính phủ, Cục Tài chính nghiệp sẽ tham mưu với Bộ.
Là xây dựng tiếp cái đề án tái cấu cho cái giai đoạn.
Thì trong đó vẫn tập trung là cái việc là cổ phần hóa rồi thoái vốn.
Thực hiện theo đúng cái nghị quyết Trung ương 12.
Về nâng cao đổi mới sắp xếp doanh nghiệp nhà nước.
Và cái nghị quyết 60 của Chính phủ.
Về cái nâng cao cái quản lý sử dụng vốn nhà nước tại các doanh nghiệp.
Thì để đảm bảo tức là các cái doanh nghiệp vừa cổ phần hóa.
Quản trị tốt, thế rồi thì thu hút được các nguồn vốn.
Thế rồi sắp xếp về cái bộ máy tinh gọn.
Thế rồi thì đảm bảo cái hoạt động kinh doanh hiệu quả, công khai minh bạch.
Rồi cổ phần hóa thì sẽ thực hiện niêm yết trên thị trường để thu hút vốn.
Thế rồi thì báo cáo định kỳ theo các cái quy định của luật chứng khoán.
Để công khai cho các cổ đông rồi công chúng biết cái tình hình hoạt động.
Thế thì các cổ đông sẽ giám sát cái hoạt động của công ty cổ phần.
Trước những hạn chế tồn tại đã được chỉ ra.
Hiện dự thảo báo cáo tổng kết thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2011-2020.
Xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội năm 2021-2030 xác định.
Cần đẩy mạnh cơ cấu lại, cổ phần hóa, thoái vốn, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Sử dụng vốn của các doanh nghiệp nhà nước.
Đổi mới cách thức thực hiện cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp nhà nước.
Nhất là các biện pháp liên quan đến xác định giá trị quyền sử dụng đất.
Tài sản cố định, thương hiệu và giá trị truyền thống của doanh nghiệp cổ phần hóa.
Đây sẽ là những giải pháp cần được tập trung nghiên cứu, thảo luận, hoàn thiện.
Để hướng đến thực hiện thắng lợi nhiệm vụ, đẩy mạnh cơ cấu lại nền kinh tế.
gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, bảo đảm thực chất, hiệu quả.